Đáp ứng được cái chất lượng và cái tiến độ của dự án. Dù là dự án được xây dựng với nguồn vốn vay ODA của Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Thế nhưng đây cũng là điểm nhấn khi địa phương được lựa chọn để đầu tư, xây dựng.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế địa phương cũng như công việc cho người dân.
Có khoảng hơn 50% lao động của công ty được lấy từ địa phương.
Ngân sách dự kiến đóng góp cho tỉnh là vào khoảng
Dự kiến trong năm 2020 là vào khoảng 285 tỷ.
Và trong cái thời gian tới thì đối với cái mục tiêu của công ty.
Theo cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì công ty sẽ thành lập cái công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Và sau đấy thì là sẽ tiến hành cái cổ phần hóa trong cái giai đoạn.
Không chỉ thu hút các doanh nghiệp mới về đầu tư.
Mà tỉnh Thái Bình còn tạo điều kiện cho nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Nhất là trong việc thay đổi, mở rộng hoạt động kinh doanh.
Công ty cổ phần thương mại tổng hợp Toan Vân đã nhiều năm hoạt động.
Trong lĩnh vực kinh doanh dịch vụ phân bón.
Thì nay, với sự quan tâm và tạo điều kiện của các cấp lãnh đạo.
Năm 2018, công ty đã mở rộng lĩnh vực kinh doanh vào nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp hữu cơ và nông sản sạch trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Với những cái chính sách đầu tư của tỉnh Thái Bình.
Công ty chúng tôi nhận thấy là về cơ chế thì tỉnh Thái Bình cũng đã rất quan tâm.
Và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong cái việc là giải phóng mặt bằng.
Cũng như là tích tụ ruộng đất.
Ngoài ra thì các cơ quan ban ngành của ủy ban, từ ủy ban tỉnh cho đến các sở.
Như là Sở Nông nghiệp và các sở ngành liên quan.
Cũng hỗ trợ tạo điều kiện rất lớn cho những công ty, cho công ty trong cái khâu là thủ tục giấy tờ hành chính.
Làm sao để nhanh gọn nhẹ nhất để công ty nhanh chóng.
Từ cái bước mà xin ý tưởng đề xuất cho đến cái bước chủ trương đầu tư.
Đều rất là thuận lợi.
năm hai nghìn mười chín là năm tháng năm
Năm thứ năm liên tiếp, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh của Thái Bình tiếp tục tăng điểm.
với số điểm 65,38, đứng thứ 6 trên 11 tỉnh thành phố đồng bằng sông Hồng.
Và thứ 28 trên 63 tỉnh thành phố cả nước, tăng 7,74 điểm và 10 bậc so với năm 2007.
Kết quả đó chứng minh cho nỗ lực của tỉnh trong việc tích cực thu hút.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh để phát triển bền vững.
Xin chào ông, cảm ơn ông nhận lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, Thái Bình là địa phương được đánh giá sẵn sàng đón nhận những làn sóng đầu tư mới.
Vậy theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ là Việt Nam thu hút đầu tư nhưng phải có lựa chọn phù hợp.
Vậy tỉnh Thái Bình đã xây dựng những mũi nhọn thu hút đầu tư như thế nào?
Trước hết là trong lĩnh vực công nghiệp.
Thì tỉnh tập trung vào những cái ngành nghề có tiềm năng công nghệ cao.
Và có những nhà đầu tư lớn để tạo ra một cái sự phát triển đột phá trong lĩnh vực công nghiệp cho tỉnh.
Có cái số thu ngân sách đóng góp đáng kể để tỉnh có cái nguồn lực tiếp tục huy động phát triển kinh tế xã hội.
Hai, đối với lại nông nghiệp thì tỉnh xây dựng các cơ chế chính sách.
Thu hút vào nông nghiệp công nghệ cao, để tạo cái nông nghiệp theo chuỗi.
Sản phẩm sạch để nâng cái giá trị nông sản, để tăng cái thu nhập cho người dân.
Tạo sự phát triển trong lĩnh vực nông nghiệp cho tỉnh.
Đối với thương mại dịch vụ và tài chính thì tỉnh đã kêu gọi các nhà đầu tư.
Tập trung vào những cái lĩnh vực như là siêu thị.
Đối với dịch vụ tài chính thì cũng đang kêu gọi để xây dựng cái thị trường chứng khoán.
Như ông vừa chia sẻ.
Đặc điểm của Thái Bình thì mỗi tỉnh, mỗi địa phương sẽ có những đặc điểm.
Để thu hút đầu tư riêng. Vậy riêng Thái Bình thì đã xây dựng.
Cái cơ chế hay chính sách nào để cho các nhà đầu tư thu hút đầu tư?
Vào lĩnh vực tại địa phương mình. Để tạo.
Môi trường thu hút đầu tư cũng như là tạo cơ chế.
Khuyến khích các nhà đầu tư đến với tỉnh Thái Bình.
Thứ nhất là định kỳ là tỉnh đều có hội nghị xúc tiến đầu tư hàng năm.
Năm nay do dịch Covid nên là cũng.
Cũng chưa thực hiện được, nhưng mà định kỳ thì tỉnh phối hợp.
Với hiệp hội doanh nghiệp có những cái cuộc họp hàng quý.
Để xác định mời gọi các nhà đầu tư.
Và có những cái khó khăn vướng mắc thì tạo.
Giao cho các sở ban ngành để tập trung.
Và tháo gỡ, giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Thực tế trên địa bàn tỉnh thì giai đoạn vừa qua là các doanh nghiệp phá sản và giải thể.
Cũng chiếm tỷ trọng rất là ít.
Chỉ khoảng 3%.
Thứ hai là đối với lại cái cải cách hành chính thì tỉnh.
Đã xây dựng cái cơ chế.
Năm tại chỗ tại trung tâm hành chính công.
Của tỉnh và cũng như tại huyện và bộ phận.
Một cửa cấp xã. Tỉnh cũng đã thực hiện các cái chương trình.
Rút gọn các thủ tục hành chính.
Về thời gian cũng như là.
Các điều kiện để tạo điều kiện thuận lợi tốt nhất cho nhà đầu tư.
Đối thứ ba là về cơ chế chính sách thì trong lĩnh vực nông nghiệp.
Thì tỉnh đã xây dựng thực hiện nghị quyết của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Xây dựng các cơ chế chính sách như là.
Chuyển đổi cái sản xuất lúa kém hiệu quả.
Để chuyển sang cái mô hình sản xuất có năng suất, chất lượng, hiệu quả cao hơn.

Lại khu kinh tế thì tỉnh đã có một cái quy định.
Về cơ chế chính sách ưu đãi đối với các nhà đầu tư.
Các doanh nghiệp đầu tư vào trong khu kinh tế của tỉnh.
Song song với cái việc đó thì tỉnh cũng chỉ đạo thu hút các nguồn lực.
Để tạo cái điều kiện về kết cấu hạ tầng thuận lợi nhất.
Vâng thưa ông.
Hiện tại, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt nhiệm vụ.
Quy hoạch chung xây dựng khu vực kinh tế Thái Bình.
Tỉnh Thái Bình đến năm 2014 và tầm nhìn đến năm 2050.
Vậy nhiệm vụ này đã được tỉnh thực hiện như thế nào thưa ông?
Ủy ban nhân dân tỉnh đã thực hiện các công việc triển khai.
Khẩn trương triển khai cái quy hoạch phân khu chức năng.
Theo quyết định 1486 của Thủ tướng.
Với lại 26 cái khu chức năng đã được Thủ tướng phê.
Trong đó có 13 khu công nghiệp và
Khu thương mại dịch vụ, một khu nuôi trồng thủy sản.
Thì tỉnh đã kêu gọi các nhà đầu tư vào cái việc quy hoạch.
Và đã có 8 nhà đầu tư được Ban Thường vụ Tỉnh ủy đồng ý.
Cho vào thực hiện cái việc quy hoạch các khu chức năng này.
Và đến nay thì đã có 3 nhà đầu tư đã được phê duyệt.
Quy hoạch 1/2000.
Thứ nhất là khu công nghiệp Liên Hà Thái.
Với diện tích khoảng 1.100 hectare.
Khu công nghiệp Hải Long với diện tích 450 ha.
Và khu thương mại dịch vụ kết hợp với lại phát triển.
Sân gôn và đô thị là ở Đồng Châu và Cồn Vành.
Tỉnh cũng đang kêu gọi nhà đầu tư vào quy hoạch.
Và đầu tư vào cái cảng Ba Lạt trong cái khu gắn kết nối để phát triển khu kinh tế.
Huyện Tiền Hải.
Và đến nay thì rất là mừng là trong các nhà đầu tư thứ cấp.
Thì đã có 3 nhà đầu tư đăng ký vào khu công nghiệp Liên Hà Thái.
Và khu công nghiệp Hải Long.
Và đây cũng là một cái tín hiệu rất mừng đối với tỉnh Thái Bình.
Thế nhưng mà.
Cái khó khăn rất lớn đối với tỉnh là cái nguồn lực.
Để đầu tư vào cái hạ tầng của khu kinh tế.
Thì đến nay.
Ngoài cái tuyến đường bộ ven biển đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Và có hỗ trợ từ kinh phí trung ương.
Thì tỉnh cũng đang báo cáo với lại.
Chính phủ hỗ trợ thêm những tuyến đường trục.
Trong khu kinh tế.
Với 4 tuyến.
Theo hướng Đông Bắc và Tây Nam.
Hiện nay Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng đang ghi nhận.
Để xem xét hỗ trợ tỉnh.
Vì đây muốn thu hút được nhà đầu tư thì phải có kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Ngoài cái tuyến đường ven biển đã được đầu tư.
Thì các tuyến đường trục trong và hạ tầng trong khu kinh tế.
Cũng phải được đầu tư. Rất mong.
Chính phủ với các bộ ngành trung ương tiếp tục quan tâm giúp đỡ tỉnh Thái Bình.
Để có cái nguồn lực đầu tư vào trong khu kinh tế.
Cái kết cấu hạ tầng.
Có thu hút được các nhà đầu tư.
Tạo cái sự đột phá phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới đối với thực hiện.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.